Đến rạng sáng nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tìm kiếm hai cha con mất tích khi đi qua đập tràn trên địa bàn xã biên giới Iapok, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Trong khi nước lũ đang đổ về, công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn khi trời tiếp tục đổ mưa lớn.
Do ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới đang hình thành, từ chiều tối ngày 6 tháng 10, trên địa bàn xã Ea Púc bắt đầu xuất hiện mưa lớn và kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Khiến lũ xuất hiện trên con suối Ea Púc chảy qua đập tràn trên tuyến đường liên xã Ea Púc.
Khoảng 19 giờ cùng ngày, hai cha con anh Nguyễn Văn Trường và cháu Nguyễn Hoàng Bảo Long lội qua con đập thì bất ngờ bị nước cuốn trôi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp tìm kiếm nạn nhân.